Theo thông tin mới nhất từ Công an huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau, đơn vị này vừa phối hợp cùng Công an thành phố Cà Mau bắt được đối tượng Võ Thanh Hoàn, có tên gọi khác là Phú, sinh năm 1995, trú tại thị trấn Năm Căn, huyện Năm Căn, tỉnh Cà Mau.
Đây là đối tượng còn lại trong băng cướp tài sản xảy ra vào sáng sớm ngày 3 tháng 4 tại xã Hưng Mỹ, huyện Cái Nước.
Khai nhận với cơ quan cảnh sát điều tra, Võ Thanh Hoàn thừa nhận đã cùng ba đối tượng Võ Hoàng Minh Tuấn, Trần Hoàng Phụng và Trần Minh Đăng bàn bạc và thống nhất sử dụng xe máy để thực hiện hành vi cướp điện thoại di động của một người dân tại địa bàn xã Hưng Mỹ, huyện Cái Nước vào sáng ngày 3 tháng 4.
Sau khi ba đối tượng Tuấn, Phụng và Đang bị bắt, Hoàn đã nhanh chóng đem bán chiếc điện thoại di động cướp được lấy tiền tiêu xài và lẩn trốn.
Đến chiều ngày 11 tháng 4 thì Hoàn bị các trinh sát bắt giữ.
Được biết, Hoàn là đối tượng từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản và nghiện ma túy. Hiện tang vật của vụ việc đã được thu hồi và đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Vào ngày hôm nay ngày 12 tháng 4, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố hai đối tượng về các tội cướp giật tài sản và cướp tài sản đối với Lê Văn Thuận và Lê Văn Tấn cùng trú tại thôn Ninh Quý, huyện Phước Sơn, Ninh Thuận.
Trước đó vào ngày 11 tháng 4, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng tổ chức khám nghiệm hiện.
Trường 4 vụ cướp giật tài sản, một vụ cướp tài sản do hai đối tượng này cùng đồng phạm gây ra trên địa bàn.
Thủ đoạn của chúng là dùng xe máy tháo biển số chạy lòng vòng trên các tuyến đường vào ban đêm.
Chủ yếu chọn đối tượng là phụ nữ, khi phát hiện nạn nhân sơ hở thì áp sát cướp điện thoại, máy tính bảng hoặc túi sách.
Đấu tranh mở rộng, nhóm đối tượng này khai nhận đã gây ra hai vụ cướp khác trên địa bàn huyện Đức Trọng.
Tỉnh Lâm Đồng, nhưng đến nay chưa xác định được nạn nhân. Hiện công an thành phố Đà Lạt vẫn đang tiếp tục.
Củng cố điều tra làm rõ thêm hai đối tượng với vai trò đồng phạm, đồng thời và khẩn thu hồi tăng vật.
Xem xét xử lý các đối tượng có hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Vào khoảng h 30 phút ngày mười tháng 4, công an huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên phối hợp với công an thị trấn.
Bần Yên Nhân tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke Ngọc Hà ở phố Nối, thị trấn Bần Yên Nhân.
huyện Mỹ Hào.
Hiện tại 4 phòng hát của quán karaoke này có 26 nam nữ thanh niên có dấu hiệu sử dụng ma túy tổng hợp.
Quá trình kiểm tra tại các phòng hát, lực lượng công an đã thu giữ 13 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng hai.
Gram và ba gói ma túy đá có trọng lượng 1,467 gram cùng nhiều dụng cụ liên quan đến việc sử dụng trái phép.
Chất ma túy. Cùng ngày, công an huyện Mỹ Hào đã phối hợp với trung tâm y tế huyện tiến hành.
Xét nghiệm ma túy đối với 26 thanh niên trên. Kết quả có 7 trên 26 thanh niên.
Dương tính với ma túy. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với bốn đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép và mua bán trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, trước diễn biến phức tạp của nạn trộm cắp tài sản diễn ra.
Trong thời gian qua, lực lượng công an tp Quảng Ngãi đã triển khai nhiều biện pháp triệt xóa các ổ nhóm.
Trộm cắp tài sản. Trong số đó có cả những đứa trẻ vị thành niên mà nguyên nhân chính là.
Để có tiền chơi game online. Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của ANTV tại Quảng Ngãi.
Chỉ mới 2 giờ chiều nhưng quán game online này đã chật kín khách. Mà không ai khác.
Chỉ là những đứa trẻ ở tuổi vị thành niên. Đủ loại game online, bất chấp thời tiết nóng nực.
Nhưng các em vẫn luôn dán mắt vào màn hình để chơi trò đâm chém với những nhân vật ảo.
Đến lúc hết tiền chơi game online, một số trẻ vị thành niên đã đi trộm cắp tài sản là điều.
Khó tránh khỏi.
Chỉ mới cách đây vài ngày, Phạm Văn Lất, đứa trẻ vị thành niên mới 15.
Tuổi, trú ở xã Ba Tô, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi, là thủ phạm chính trong 9 vụ đột nhập trộm cắp.
Tài sản trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi. Cha mẹ của Lất cho hay, khi học lớp.
Năm, Lất đã nghiện game online, sau đó bỏ học và bỏ nhà đi. Năm 2018, cha mẹ Lất còn phải trả 10 triệu đồng.
Cho Lất để bồi thường về hành vi trộm cắp ở địa phương.
Cũng vì để có tiền chơi game online, em Trần Quốc Lâm, chú ở xã Nghĩa Thắng, huyện Tư Nghĩa.
Tỉnh Quảng Ngãi. Chỉ mới 14 tuổi nhưng đã trà trộn vào siêu thị Co.opmart của Quảng Ngãi, vượt qua hàng chục.
Bảo vệ và máy camera quan sát, trộm nhiều điện thoại và tài sản khác trị giá gần 100 triệu đồng. Mặt trái của cái mạng xã hội như là Facebook, Zalo hay là các game online dẫn đến người chưa thành niên là dành nhiều thời gian cả ngày.
Cả đêm để tham gia các game mạng hàng ngày thì người chơi thanh niên đã buộc phải thực hiện hành vi trộm cắp tài sản. Qua những vụ việc, các bậc phụ huynh cần quan tâm, nhắc nhở con em mình thường xuyên.
Không để các em nghiện game online dẫn đến vi phạm pháp luật. Các cơ quan có thẩm quyền cần phải.
Nghiêm khắc hơn nữa đối với lĩnh vực kinh doanh game online, tiến hành loại bỏ những game không.
Phù hợp và những game mang tính bạo lực. Có như vậy, tình trạng nghiện game online mới có thể được.
Ngăn chặn và đẩy lùi những hệ lụy khác trong xã hội. Trà trộn vào bệnh viện và mặc áo blue trắng.
Giả làm bác sĩ để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người bệnh. Với hành vi này.
Đối tượng Nguyễn Văn Điểm trú tại huyện Mỹ Đức, Hà Nội vừa bị công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội bắt giữ.
Theo tài liệu điều tra, Nguyễn Văn Điểm đã tìm đến bệnh viện Việt Đức, đối tượng đem theo bộ đồ gồm áo.
Blue trắng, mũ và khẩu trang y tế. Tại đây, Điểm đã phát hiện anh Bùi Quang Nhẫn đang chờ làm thủ.
Tục cho con nhập viện do bị gãy chân. Điềm tiếp cận và tự nhận mình là bác sĩ công tác tại bệnh.
Viện Việt Đức yêu cầu anh Nhẫn đưa 16 triệu đồng để lo thủ tục nhập viện và phẫu thuật sớm. Do tin.
Tưởng Điềm là bác sĩ nên bị hại đã gọi người nhà đem tiền đến viện giao cho Điềm cùng thẻ.
Bảo hiểm y tế của con mình. Ngay sau khi nhận đủ số tiền 16 triệu đồng, đối tượng yêu cầu bị hại quay.
Lại sảnh đợi và nhanh chóng tổ thoát. Hiện công an quận Hoàn Kiếm đã bắt giữ Nguyễn Văn Điểm để.
Điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Để phục vụ lễ hội đền Hùng diễn ra chính thức.
Từ ngày mai ngày 13 tháng 4, Công an tỉnh Phú Thọ đã phối hợp với các lực lượng chức năng xây dựng phương.
Án phân luồng giao thông. Các xe không đi lễ hội sẽ được phân luồng từ xa để không đi qua khu vực trung.
Của lễ hội. Với các xe nội tỉnh không đi lễ hội cũng được phân luồng từ xa. Các phương tiện chở hàng.
Hóa vào khu công nghiệp như Đồng Lạng, Phù Ninh và Thụy Vân, thành phố Việt Trì không được đi vào.
Đường Hùng Vương và đường Nguyễn Tất Thành trong những ngày diễn ra lễ hội. Các phương tiện đi lễ.
Hội từ Hà Nội, Hải Dương, Hải Phòng sẽ đi cao tốc Nội Bài Hà Nội rồi rẽ trái IC7 từ Lào Cai.
Sẽ đi Nội Bài Lào Cai rồi rẽ IC8. Các xe từ các tỉnh khác khi về Phú Thọ sẽ theo chỉ dẫn của các.
Lực lượng chức năng.
Năm nay sẽ có 3 bãi đỗ xe với số lượng tiếp đón là 3.000 xe.
Ngoài tổ chức phân luồng giao thông để người dân về giỗ tổ được thuận lợi, lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã triển khai các phương án đón dẫn đoàn các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước đến.
Dâng hương tưởng niệm các vua Hùng để đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Và tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Gò Công Tây, tỉnh Tiền Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Thị Mỹ An.
Sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại ấp Thạnh Hưng, xã Thạnh Trị, huyện Gò Công Tây, tỉnh Tiền Giang về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Bên cạnh đó, Công an huyện Gò Công Tây, tỉnh Tiền Giang còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Đình Ánh.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Sồi, xã Thành Minh, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa, về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Cũng liên quan đến tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ, Công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Quốc Tùng.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại ấp Rạch Vọp, xã Quới Thiện, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 2345 860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn. Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Và phần cuối sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong những ngày tới, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, nhiệt độ cao nhất là 29 đến 32 độ.
Sang đến đêm ngày 14 và ngày 15, do ảnh hưởng của không khí lạnh tràn về nên trời có mưa rào và dông rải rác.
Do có mưa nên nhiệt độ sẽ giảm nhẹ.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong ngày mai trời khô ráo, mưa giảm chỉ còn xuất hiện cục bộ vài nơi với lượng mưa nhỏ, trưa chiều trời chuyển nắng.
Theo nhận định thì sang đến ngày 14, đúng vào ngày giỗ tổ Hùng Vương, khả năng cao sẽ có một đợt không khí lạnh tăng cường.
Sau đó từ đêm ngày 14 đến sáng ngày 15, do tác động của không khí lạnh nén rãnh áp thấp sẽ gây ra đợt mưa rông mạnh trên diện rộng cho khu vực.
Đặc biệt là tại các tỉnh vùng núi cũng như là tại khu vực quanh đền Hùng tại Việt Trì có thể xuất hiện mưa vừa mưa to.
Trong cơn rông tiềm ẩn theo tố lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh nên quý vị cần chú ý đề phòng nguy hiểm.
Nhiệt độ trong ngày cũng có thể giảm khoảng từ 2 cho đến 4 độ.
Tuy nhiên đến khoảng chiều ngày 15, khi khối không khí lạnh tăng cường sâu hơn thì mưa sẽ giảm nhanh.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế ngày hôm nay cũng như là vài ngày tới không còn xuất hiện nắng nóng.
Thời tiết chỉ xuất hiện mưa rông cục bộ ở vài nơi vào khoảng thời gian chiều tối và đêm.
Mặc dù nền nhiệt độ có phần suy giảm, nhưng nhiệt độ cao nhất trong ngày vẫn đạt ở ngưỡng là 31 ba mươi 34 độ.
Tuy nhiên sang đến ngày 14 có thể xuất hiện mưa rông ở nhiều nơi.
Do khối không khí lạnh nén và đẩy rãnh thấp xuống khu vực này. Mưa ở diện giải rác và tập trung vào lúc chiều tối.
Trong cơn rông, người dân cần đề phòng tố lốc sét và gió giật mạnh.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, riêng phần phía Bắc trong ngày 15, chiều tối sẽ có mưa rào và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ phổ biến trong 3 ngày tới cao nhất là từ 31 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới và lúc chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng, riêng ngày 15 sẽ có mưa rào và rông rải rác tập trung tại phần phía bắc của khu vực.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 19 đến 34 độ.
Các tỉnh Nam Bộ vẫn duy trì trạng thái thời tiết hầu như là ít có sự thay đổi nhất trong cả nước.
Tại đây vẫn phổ biến là ít mưa, ngày có nắng nhiều.
Cục bộ vẫn có vài nơi xuất hiện nắng nóng.
Nhiệt độ cao nhất là 32 ba mươi 35 độ. Riêng.
Khu vực miền Đông của Nam Bộ, nhiệt độ có nơi đạt mức 36 độ.
Và lúc chiều tối và đêm có xuất hiện mưa rông vài nơi.
Bản tin 113 cập nhật ngày 12 tháng 4 đến đây là kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.